Trong 3 ngày tới, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến có mưa vài nơi.
Đêm và sáng có sương mù, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Ban ngày trời hứng nắng với mức nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng 14 hai mươi năm độ.
Sang đến ngày 12, do ảnh hưởng của gió Tây kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Thì mưa sẽ tăng lên diện giải rác cùng nền nhiệt giảm đi đôi chút.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi.
Đêm trời rét, vùng núi có nơi rét đậm, sáng sớm có sương mù nhẹ, ngày hửng nắng.
Nền nhiệt cao nhất sẽ ở xung quanh ngưỡng 21 hai mươi bốn độ.
Và cũng từ tối ngày 12 khi có không khí lạnh tăng cường thì mưa sẽ tăng lên cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Đối với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, từ mai đến ngày 11 chỉ có mưa vài nơi.
Sau đó từ tối ngày 12 khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường thì mưa sẽ tăng lên rải rác.
Trong khi đó, khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới sẽ có mưa vừa đến mưa to, sau mưa giảm từ ngày 11.
Về nhiệt độ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh ở ngưỡng 16 hai mươi bốn độ, trời rét.
Còn phần Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời lạnh với mức nhiệt từ 19 đến 25 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa trong 2 ngày tới cũng có mưa.
Có nơi mưa vừa đến mưa to, sau đó mưa giảm còn ở diện giải rác.
Phần còn lại từ Ninh Thuận đến Bình Thuận sẽ chỉ có mưa vài nơi trong cả 3 ngày tới.
Còn về nhiệt độ, mức nhiệt cao nhất tại.
Phần phía Bắc khu vực ở trong ngưỡng 24 đến 27 độ, phần phía Nam từ 28 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo vẫn là trạng thái ít mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ về đêm và sáng có xu hướng gia tăng nhẹ, không còn thấp như những ngày vừa qua.
Ngày đêm giao động từ 15 đến 26 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như 3 ngày tới chỉ có mưa rào vài nơi lúc chiều tối.
Trời se lạnh về đêm và sáng, với nền nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động từ 20 đến 31 độ.